Năm học mới 2017-2018 đang đến rất gần, cùng với các trường học trên địa bàn tỉnh.
Các điểm trường lẻ ở các bản vùng cao trên địa bàn tỉnh Phú Thọ cũng tích cực chuẩn bị cho năm học mới.
Mặc dù cơ sở vật chất phòng học, trang thiết bị dạy học hay là các điều kiện thiết yếu khác còn nhiều thiếu thốn.
Nhưng với tinh thần vượt khó, các thầy cô giáo và học sinh ở nơi đây cũng đã sẵn sàng bước vào năm học mới.
Điểm trường lẻ ở Khe Nhồi là một trong ba điểm lẻ của trường tiểu học Trung Sơn B, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Với những học sinh người Mông tại bản nghèo này, trước khi trở lại học chữ.
Các em sẽ cùng giáo viên dọn dẹp trường lớp và ôn lại kiến thức sau những ngày tháng nghỉ hè.
Thầy giáo Hoàng Anh Tuấn đã có 3 năm gắn bó với điểm trường này.
Năm nào thầy cũng lên đây từ đầu tháng 8 để cùng các em chuẩn bị các điều kiện cho năm học mới.
Phòng học còn đơn sơ, bàn ghế cũng sơ sài.
Nhưng chính tình yêu con chữ của các em nhỏ đã khiến thầy giáo Tuấn gắn bó hơn với công việc, với nhiệm vụ trồng người. Mình cũng cùng với các em học sinh ở trong bản thì cũng có đến trường vệ sinh trường lớp, ví dụ quét lớp rồi xếp lại bàn ghế, kiểm tra lại cơ sở vật chất. Ngoài cái việc đấy ra thì còn việc nữa là để ổn định tình hình học sinh, giúp cho các em có những cái buổi để rèn luyện, ôn lại kiến thức để chuẩn bị năm học mới cho các em học.
Những năm gần đây, tư duy về việc con chữ.
Không thể làm no cái bụng, ấm cái thân của người Mông ở Khe Nhồi đã thay đổi.
Đã qua thời các thầy giáo, cô giáo ở các điểm lẻ Khe Nhồi.
Phải đến từng nhà để vận động học sinh trở lại trường vào đầu mỗi năm học mới.
Tình trạng học sinh bỏ học ở đây không còn.
Năm học mới sắp đến, gia đình nào cũng cố gắng chuẩn bị cho con đến trường.
Dù điều kiện kinh tế còn nhiều thiếu thốn.
Với 2 năm nay em thấy thì bố mẹ cũng có trách nhiệm.
Và thấy bố mẹ cũng coi trọng con học hành của con cái.
Ngay bây giờ thì bố mẹ cũng đã.
Đi chuẩn bị kiếm tiền để mua quần áo này, sách vở cho con cái.
Trường tiểu học Trung Sơn B hiện có hơn 300 học sinh.
Chiếm phần lớn là người dân tộc Mường và Mông.
Ngoài cơ sở trung tâm, trường cũng có thêm 3 điểm lẻ tại những bản xa xôi của xã.
Những ngày này, hầu hết các điểm trường đang khẩn trương.
Chuẩn bị các phần việc, hoạt động phục vụ cho năm học mới.
Cùng với các chính sách của Đảng, Nhà nước cho phát triển giáo dục miền núi.
Con đường để những học trò người dân tộc tìm đến con chữ đã bớt gian nan hơn.
Khi có sự phối hợp của các thầy giáo, cô giáo và các bậc phụ huynh.
Trường đã phối kết hợp cùng với phụ huynh học sinh.
Tức là về bàn ghế, những cái mà cũ hỏng thì mình có thể sửa lại được.
Thì mình khắc phục.
Thế còn nếu như mà không làm, không dùng được nữa thì là mình.
Tức là đóng mới, làm sao để khi vào năm học mới là các cháu ổn định.
Lúc đấy là chỉ có đi học thôi.
Năm học mới, những lo lắng băn khoăn vì cơ sở vật chất.
Điều kiện dạy và học thiếu thốn vẫn còn.
Nhưng bằng sự quyết tâm của đội ngũ giáo viên, phụ huynh và học sinh.
Những con chữ vẫn sẽ tiếp tục đưa đến những bản làng vùng cao.
Với niềm hy vọng về tương lai tươi sáng.
Về cuộc sống ấm no hơn cho thế hệ tương lai.